Công an tỉnh Bình Thuận vừa tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024.
Cao điểm được bắt đầu thực hiện từ ngày 17 tháng 1 cho đến đầu tháng 3.
Tất cả các hành vi vi phạm đều bị lực lượng chức năng xử lý nghiêm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Với quyết tâm đem đến sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại, hai đối tượng vừa bị.
Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã bắt giữ thành công Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51.000 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin. Hiện hai đối tượng đã bị tạm giữ hình sự để phục vụ điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với thị trường tỉnh và công an huyện Trợ Đồn tiến hành kiểm tra một kho lạnh tại thị trấn Bằng Lũng.
Và phát hiện lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 3,6 tấn hàng hóa là thực phẩm đông lạnh được đựng trong các tủ bảo ôn.
Và trong kho lạnh của cửa hàng. Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có nhãn mát, không có căn cứ xác định nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và bàn giao toàn bộ số hàng hóa nói trên để tiếp tục xác minh làm rõ.